Xã Ea Pin. Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện các đối tượng đang hút cát được khoảng 4 mét khối lên xe ô tô và một ô tô khác đang đứng chờ để được hút cát lên xe.
Các đối tượng hút cát khai nhận trước đó đã hút được một xe cát khoảng 9 mét khối và đang vào tiếp tục chờ để hút tiếp thì bị bắt quả tang.
Nhóm này khai được một người đàn ông tên Hải chưa rõ nhân thân thuê để khai thác cát trái phép.
Hiện công an huyện Madrak đã tiến hành thu giữ hai xe ô tô tải, một máy hút cát và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nam Định vừa kiểm tra bắt giữ một tàu chở hơn 400 mét khối cát vàng không có hóa đơn chứng từ.
Trong quá trình xuôi từ thượng lưu về hạ lưu sông Hồng đến khu vực Nam Định, phương tiện thủy mang biển kiểm soát VP 1772 trọng tải 745 tấn do anh Nguyễn Văn Thành.
Thường trú tại huyện Vĩnh Tường của tỉnh Vĩnh Phúc là chủ tàu kiêm thuyền trưởng đã bị đội cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định kiểm tra.
Trong khoang chứa vào thời điểm này có khoảng hơn 400 mét khối cát vàng. Anh Thành không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ số cát nói trên.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đang phối hợp với các đơn vị có liên quan hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang phối hợp với lực lượng công an và dân quân tự vệ đã bắt giữ hai vụ buôn lậu trong đêm.
Tang vật thu giữ gần 2.200 bao thuốc lá ngoại các loại và 200 hộp nhang muỗi.
Tổ công tác chống dịch covid 19 trong lúc tuần tra kiểm soát biên giới đã phát hiện một nhóm đối tượng đang vác các bao tải từ phương tiện thủy lên bãi đất trống.
Khi tổ công tác tiếp cận kiểm tra, các đối tượng phát hiện đã lên phương tiện bỏ chạy về phía bên kia biên giới.
Kiểm tra những bao tải các đối tượng bỏ lại, tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 1.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Z, Hero và Basion.
Tiếp đó, tại khu vực thuộc khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tổ công tác phát hiện bắt giữ một vụ buôn lậu, tang vật thu giữ 690 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero và Ram và 200 hột nhang muỗi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa quyết định công bố tình trạng khẩn cấp sự cố sạt lở bờ sông Cà Lồ, đoạn xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh do xuất hiện sự cố sụt lún khiến các công trình phụ trợ của di tích đền Bà Voi xuất hiện.

Hà Nội xây dựng phương án tổ chức xử lý sự cố, sẵn sàng ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Thưa quý vị và các bạn, kỹ năng nghề là vấn đề cần được quan tâm khi năng suất lao động.
Ở Việt Nam vẫn còn thấp như hiện nay.
Khi các điều kiện khác không thay đổi thì nhân lực có kỹ năng, như là những người lao động.
Có tay nghề cao đóng vai trò quan trọng nhằm thúc đẩy năng suất lao động.
Chính vì vậy, đào tạo nâng cao tay nghề cho công nhân là cần thiết để giúp phục hồi.
Nền kinh tế sau dịch bệnh, từ đó nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Tháng 5, tháng công nhân, góc nhìn kinh tế của bản tin ngày hôm nay xin được nói về câu chuyện này.
Khi mới đi làm, chị Dương Thị Hường, công nhân ngành dệt may chưa chú trọng đến việc nâng cao.
Kỹ năng nghề nên năng suất lao động thấp.
Qua thời gian, chị Hường nhận ra muốn tăng thu nhập, nâng cao mức sống.
Trước hết cần phải chủ động học tập, nâng cao tay nghề, trau dồi các kỹ năng mềm. Ở đây chúng tôi có được đào tạo tay nghề miễn phí và được nâng cao tay nghề theo từng năm, từng công đoạn. Trung bình là ví dụ là như công đoạn của tôi hiện.

Thực hành thực tập khoảng một năm khoảng 3 tháng, 4 tháng để làm cho cái trình độ của mình có cái kinh nghiệm tốt hơn. Theo báo cáo mới nhất của APO, tính trên mỗi giờ, năng suất lao động của Việt Nam.
Đạt mức 5,2 đô la Mỹ, chỉ cao hơn so với Campuchia và Myanmar, thấp hơn so với Lào.
So với Singapore thì năng suất lao động của Việt Nam chỉ đạt khoảng 8% và 30.
Khi so với Thái Lan.
Thực tế cho thấy tỷ lệ lao động qua đào tạo có bằng cấp chứng chỉ nói chung ở Việt Nam còn thấp.
Nhìn chung chất lượng đào tạo thì dù có sự chuyển biến nhưng chưa đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Và chúng ta chưa được vào top 50 thế giới về đào tạo nghề.
Thì trách nhiệm của giáo dục nghề nghiệp còn rất lớn.
Trong nhiều năm trở lại đây thì chúng tôi tập trung vào đầu tư rất nhiều vào cải thiện cái tay nghề cho người lao động.
Bằng cách là chúng tôi thứ nhất là hợp tác với lại các.
Chuyên gia đào tạo của Ý và các cái chuyển giao công nghệ từ các cái công ty mà chuyên về máy móc thiết bị.
Họ cung cấp cho bên Giovanni và từ đó thì cũng là nhiều các doanh nghiệp khác mà chúng tôi đã hợp tác trong nhiều năm qua.
Thì ở Zoni hiện nay là được đào tạo, công nhân được đào tạo theo cái quy trình sản xuất mà nó đúng như các cái nhà máy hiện đại ở châu Âu.
Kỹ năng không có, đúng không?
Rồi là cái ngôn ngữ không có, thế rồi là các cái kiến thức để mà giao tiếp về mặt xã hội cũng không được trang bị.
Thế thì làm sao mà có thể bảo là được hưởng được.
Cho nên là rất nhiều các cái cơ hội về mặt lao động người ta mở ra, thế nhưng chúng ta không làm được việc đó, không hưởng được là vì chúng ta không có ngoại ngữ.
Để cải thiện kỹ năng cho người lao động thì gia đình, nhà trường, doanh nghiệp và bản thân người lao động cần phối hợp và cùng phải có trách nhiệm.
Đặc biệt các cơ sở giáo dục thì nên tích hợp đào tạo chuyên môn với đào tạo kỹ năng mềm.
Các cơ quan chức năng thì cần có cơ chế khuyến khích doanh nghiệp tham gia sâu vào công tác đào tạo nghề.
Đặc biệt trong thời kỳ nền kinh tế hậu Covid-19 như hiện nay thì việc đào tạo nâng cao tay nghề cần phải được chú trọng hơn để phục hồi nền kinh tế.
Đào tạo nghề là trách nhiệm của doanh nghiệp cũng như là của cơ quan chức năng.
Hiệp hội nghề nghiệp công đoàn cũng có trách nhiệm tham vấn, đồng thời tạo các điều kiện cần thiết để người.
Nhất lao động nữ được hưởng những quyền đào tạo, bao gồm là đào tạo và tái đào tạo để mà có thể chuyển đổi nghề nghiệp hoặc thích ứng với những công biến đổi mới của công việc.
Hoặc là có thể là tự mình làm chủ cái hoạt động sinh kế của mình.
Bên cạnh đấy nữa thì quá trình đào tạo lại cũng cần phải bảo đảm là phù hợp với từng lứa tuổi, từng cái thời điểm.
Để nó đảm bảo là không quá khó khăn hoặc gây tốn kém cho những người lao động trong quá trình tiếp cận với thị trường việc làm.
Được biết, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đang xây dựng danh mục ngành nghề yêu cầu phải có chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia hoặc qua đào tạo nghề mới được tuyển dụng.
Trình các cơ quan chức năng xem xét, ban hành, đây được coi là giải pháp quan trọng để chuẩn hóa kỹ năng nghề cho người lao động.
Nâng cao tỷ lệ lao động qua đào tạo có bằng cấp, chứng chỉ, góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Việt Nam cần thực hiện chính sách ưu đãi với tinh thần cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Doanh nghiệp nào thực hiện đào tạo giáo dục nghề nghiệp sẽ được hưởng những ưu đãi.
Ba thành tố này hình thành cơ chế hợp tác sẽ tạo nên sức mạnh thúc đẩy giáo dục nghề nghiệp.
Nâng cao tay nghề cho công nhân phát triển mạnh mẽ.
Tôi nghĩ là phải có một cái thay đổi là một cái vấn đề đào tạo tiếng Anh trong trường phổ thông.
Là phải được nâng, thậm chí các trường trong hệ thống giáo dục và đào tạo, kể cả đại học.
Là phải gần như là một ngôn ngữ ở cấp đại học thì phải là dứt khoát phải được sử dụng chính rồi. Đấy.
Chúng ta phải có những cái thay đổi mang tính chất căn bản thì nó mới có được kỹ năng cho cái lực lượng lao động được.
Thì lúc bấy giờ mới hưởng lợi được, không có thì chẳng dùng được cái gì.
Nếu không giải quyết được bài toán nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đào tạo nghề cho công nhân lao động trong thời gian tới.
Thì Việt Nam cũng rất khó để hồi phục kinh tế và từ đó chúng ta sẽ phải đối mặt với nguy cơ khủng hoảng chất lượng nguồn nhân lực.
Cũng như đánh mất cơ hội tham gia thị trường lao động quốc tế.
Sở Xây dựng thành phố Hà Nội công bố danh sách 10 dự án nhà ở cho phép tổ chức cá nhân nước ngoài được sở hữu.
Trong danh sách này có 5 dự án trên địa bàn quận Hà Đông, bao gồm công trình nhà ở cao tầng CT6 khối A và B, khu đô thị mới Dương Nội.
Tòa nhà hỗn hợp Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội, khu trung tâm hành chính quận Hà Đông, dự án đầu tư xây dựng khu C.
Khu đô thị mới Kiến Hưng, trung cư cao tầng thuộc dự án khu đô thị mới Lê Trọng Tấn Park City, dự án khu đô thị mới Văn Khê mở rộng.
Tại quận Nam Từ Liêm thì có 3 dự án gồm tòa nhà HH2 1A của công trình trung cư HH21 thuộc dự án công viên giải trí trường học và tổ hợp nhà ở thương mại dịch vụ Golden Palace A.
Dự án tổ hợp căn hộ cao cấp và văn phòng làm việc Dolphin Plaza, dự án Keangnam Hà Nội Landmark Tower.
Tại quận Cầu Giấy thì có một dự án là dự án nhà ở cao tầng văn phòng lưu trú, căn hộ du lịch và thương mại Eco Park View.
Quận Thanh Xuân có một dự án là dự án công trình hỗn hợp dịch vụ văn phòng và nhà ở.
Phát động chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Việt Nam cơ bản được kiểm soát.
Chiều ngày 16 tháng 5 tại thành phố Sầm Sơn của tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra hội nghị giới thiệu thời điểm vàng để khám phá du lịch Việt Nam.
Hội nghị do Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế.
Tư nhân, Tổng cục Du lịch Việt Nam phối hợp với Hội đồng Tư vấn Du lịch Quốc gia TAB tổ chức.
Qua đó thì tìm kiếm giải pháp kích cầu thị trường du lịch nội địa, đánh thức tiềm năng vốn có của ngành du lịch sau khi dịch Covid-19 được kiểm soát.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Dịch COVID-19 đã khiến nhu cầu du lịch vào châu Á Thái Bình Dương giảm 8,6% so với cùng kỳ.
Còn tại Việt Nam, trong thời gian giãn cách xã hội.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành trong tình trạng ngủ đông.
Nhu cầu đi du lịch giảm lên tới 80 90% so với cùng kỳ.
Đây là một trong những nội dung được báo cáo bởi đại diện Google Việt Nam trong hội nghị.
Tuy nhiên, từ giữa tháng 4, du lịch đã bắt đầu có sự khởi sắc sau lệnh nới lỏng giãn cách xã hội.
Đây được xem là cơ hội vàng để đánh thức thị trường du lịch, đặc biệt là thị trường nội địa.
Ở đây thì chúng ta nhìn vào một cái kế hoạch để phục hồi du lịch nội địa.
Đó là một kế hoạch tổng thể để phục hồi toàn bộ nền kinh tế.
Cũng rất mừng là trong cái điểm sáng của trong cái đại dịch mà chúng ta cùng làm.
Cùng đồng tâm với nhau đấy là cái việc mà chúng ta chia sẻ với nhau.
Cùng chia sẻ những cái rủi ro, những cái không may trong quá trình.
Đặc biệt là các doanh nghiệp lớn, các doanh nghiệp nhỏ vừa, thậm chí là hộ.
Hưởng ứng chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Nhiều tỉnh thành phố đã chủ động giảm phí tham quan cho du khách, xây dựng các chương trình điểm đến an toàn.
Nhằm quảng bá tiềm năng du lịch của địa phương mình.
Để khai thác hiệu quả hơn, phía doanh nghiệp cũng đã tạo ra sự kết nối với nhau.
Đồng thời đưa ra các gói sản phẩm dịch vụ chất lượng kèm theo những cam kết và ưu đãi đối với du khách.
Khi quay trở lại khai thác sau dịch thì chúng tôi sẽ có đội ngũ nhân viên đã tốt về dịch vụ thường tốt hơn nữa.
Ngoài ra thì hãng cũng xác định sẽ trở thành một cái điểm đến an toàn cho hành khách.
Trong thời gian này chúng tôi cũng mở thêm nhiều gói kích cầu hơn nữa bằng cái combo, bằng những cái sản phẩm đa dạng hơn.
Du lịch bây giờ cũng lại phải có cái sự cộng tác của các doanh nghiệp với nhau để tạo nên một cái hệ sinh thái gọi là tuần hoàn để làm sao mà tiện ích nhất cho khách hàng.
Và nó hấp dẫn nhất về giá cả rồi về điều kiện đi lại, tạo lên tất cả trong một.
Đây là một cái thời điểm hết sức quan trọng.
Và có sự đồng hành của rất nhiều các địa phương, của doanh nghiệp, của các hãng, các đơn vị cung ứng các dịch vụ du lịch.
Vì vậy cho nên là với có một cái chính sách giá hết sức hợp lý, trong khi chất lượng dịch vụ thì vẫn được duy trì và đảm bảo.
Và đây là một trong những cái tạo nên những cái cú hích và tạo nên sự hấp dẫn đối với cái thị trường khách du lịch nội địa.
Trước những thách thức đang phải đối diện bởi dịch, để đạt được kết quả về một thị trường du lịch như kỳ vọng.
Cần phải có sự nỗ lực tham gia từ nhiều phía.
Điều này đòi hỏi các cơ quan quản lý cũng như phía doanh nghiệp cần có sự điều chỉnh phù hợp hơn với tâm lý khách hàng trong bối cảnh hiện nay.
Có như vậy, du khách mới được tiếp cận với góc nhìn mới, có thêm động lực để trải nghiệm du lịch Việt.